Thưa quý vị, vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày hôm nay, tại biển Vĩnh Hy, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Đã xảy ra tai nạn do lật bè làm nhiều du khách rơi xuống biển. Vụ tai nạn đã làm hai du khách chết đuối dưới biển.
Ông Trần Văn Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải cho biết, vào thời điểm trên có rất nhiều du khách đang chơi trên bè Vĩnh Tiến.
Do số lượng khách quá nhiều, quá tải trọng đã làm cho bè bị nghiêng một bên, sau đó chìm hẳn xuống biển.
Thấy bè bị chìm, nhiều ngư dân đã khẩn trương chạy ghe tàu ra ứng cứu. Rất nhiều người dân cũng đã ra biển tham gia ứng cứu và cứu được nhiều du khách.
Tuy nhiên, có hai du khách, một nam và một nữ chưa rõ danh tính, khoảng 21 đến 22 tuổi, đến từ thành phố Hồ Chí Minh bị đuối nước và tử vong.
Bà Nguyễn Thị Diệu Tuyết, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ninh Hải cho biết, hiện thi thể hai du khách trên đã được chuyển về bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận làm thủ tục cần thiết.
Lãnh đạo tỉnh Ninh Thuận và huyện Ninh Hải đã đến hiện trường nơi xảy ra vụ tai nạn để chỉ đạo xử lý vụ việc, đồng thời thăm hỏi, chia sẻ mất mát với người nhà của du khách.
Những thông tin mới nhất về vụ việc trên chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.